Liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên toàn thế giới, báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa cho biết.
Trên toàn cầu, số ca nhiễm mới đã tăng kỷ lục trong 24 giờ qua với hơn 228.000 trường hợp được ghi nhận.
Mức tăng lớn nhất được thống kê tới từ các quốc gia đang là điểm nóng về dịch bệnh trên thế giới gồm Mỹ.
Với trên 61.000 ca, Brazil tăng gần 42.000 ca, Ấn Độ tăng gần 28.000 ca và Nam Phi trên 12.000 ca.
Kỷ lục trước đó rơi vào ngày bốn tháng 7 với 212.326 ca mắc mới.
Trung bình mỗi ngày thế giới có 5.000 người tử vong vì covid mười chín.
Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất với hơn 3,2 triệu người mắc.
Số ca nhiễm mới và tử vong tăng vọt những ngày qua tại nhiều tiểu bang như Florida, Texas, California, Hawaii, Missouri, Montana và Oklahoma với hàng nghìn trường hợp mỗi ngày.